Bên cạnh những điểm nóng trên cả nước, Hải Phòng tiếp tục ghi nhận số ca F0 tăng trở lại.
Với 841 ca nhiễm mới, 105 f nguy kịch và thêm 3 ca tử vong do Covid-19.
Tính từ ngày 18 h ngày 15 tháng 1 năm 2022, toàn thành phố Hải Phòng đã ghi nhận thêm 841 ca nhiễm mới.
Với SARS-CoV-2, nâng tổng số ca mắc lên 19.006 ca.
Trong số ca mắc mới hôm nay, có 755 trường hợp phát hiện qua tự đi làm xét nghiệm.
Trường hợp F1, 9 trường hợp sàng lọc tại công ty thuộc các khu công nghiệp của Dương Kinh.
An Dương và Thủy Nguyên, 14 trường hợp test nhanh dương tính còn lại là ca bệnh nghi ngờ.
Cùng ngày, Hải Phòng cũng ghi nhận số ca nguy kịch tăng với 105 ca.
Trong đó 14 ca phải thở máy xâm lấn.
Ca phải thở HFNC, thở mát 71 ca và 3 ca tử vong do covid mười chín.
Về số ca hồi phục xuất viện, tính đến thời điểm này.
Ngành y tế thành phố Hải Phòng đã công bố khỏi bệnh cho 11.067 ca.
Trong đó ngày hôm nay, 15 tháng 1 có 743 F khỏi bệnh, riêng quận Ngô Quyền chiếm 551 ca.
Theo đánh giá cấp độ dịch của thành phố, quận Ngô Quyền đang ở cấp độ 3, nguy cơ cao.
Tuy nhiên, toàn quận có 7 trên 12 phường vẫn nằm ở cấp độ dịch cấp bốn.
Nguy cơ rất cao gồm Máy Tơ, Cầu Tre, Đông Khê, Cầu Đất, Đằng Giang, Lạch Tray và Đồng Quốc Bình.
Năm phường đánh giá ở cấp độ dịch cấp độ 3 có nguy cơ cao gồm Máy Chai, Vạn Mỹ, Lạc Viên, Gia Viên và Lê Lợi.
Để thích ứng an toàn với dịch bệnh, quận chỉ đạo các phường đẩy mạnh.
Tiêm vaccine phòng covid 19 mũi bổ sung cho những người dân trên địa.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé